FIFA World Cup 2022 là giải đấu đặc biệt từ thời gian tổ chức cho đến các công nghệ để hỗ trợ trận đấu.
Theo đó, giải đấu được tổ chức vào mùa đông và các trận đấu diễn ra vào ban đêm.
Đồng thời luật việt vị sẽ xác định bởi trí tuệ nhân tạo AI cũng như trang bị công nghệ bên trong bóng thi đấu.
FIFA tiết lộ rằng họ sẽ sử dụng công nghệ AL để giúp trọng tài xác định lỗi việt vị trong các trận đấu tại Qatar.
Cụ thể hơn, công nghệ việt vị bán tự động sẽ được sử dụng, cung cấp một công cụ hỗ trợ cho các trọng tài VAR và các trọng tài trên sân để giúp họ đưa ra các quyết định nhanh và chính xác hơn.
Khi bấm vào lá cờ xanh, các đường biên sẽ hiện lên rõ ràng và tổ trọng tài VAR có thể xem xét kỹ và quyết định xem liệu vị trí ghi bàn của cầu thủ có hợp lệ hay không.
Ngay khi đó họ có thể liên lạc kịp thời với trọng tài trên sân.
Công nghệ mới sử dụng 12 camera theo dõi chuyên dụng gắn bên dưới mái của sân vận động để theo dõi bóng và 29 điểm dữ liệu của từng cầu thủ, 50 lần mỗi giây, tính toán vị trí chính xác của họ trên sân.
Chín điểm dữ liệu thu thập được FIFA sử dụng để tính toán các bộ phận của cầu thủ có liên quan đến việc xác định việt vị.
Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là vai trò của các trọng tài sẽ giảm xuống, mà chỉ giúp quyết định việt vị có độ chính xác cao hơn.
Cũng như để tránh đi các trường hợp cầu thủ phản ứng gay gắt với.
Của trọng tài. Công nghệ mới chắc chắn sẽ hỗ trợ quá trình công tác của các trọng tài trên sân, nhưng điều này không có nghĩa là chúng tôi có thể đưa ra quyết định chỉ trong vài giây.
Tôi muốn làm rõ rằng công nghệ mới là nỗ lực để các trọng tài trên sân có thể đưa ra các phán quyết chính xác và công bằng nhất cho các đội thi đấu.
FIFA World Cup 2022 sẽ diễn ra tại Qatar từ ngày 21 tháng 11 đến ngày 18 tháng 12.
Những công nghệ được FIFA áp dụng trước đây đã gây ra nhiều tranh cãi.
Và chắc chắn vẫn sẽ còn tồn tại những bất đồng xung quanh những công nghệ mới mà FIFA áp dụng tại kỳ World Cup năm nay.
Tính thực tế và hiệu quả của nó chỉ được khẳng định sau khi giải đấu kết thúc.